Bị tuyên phạt tử hình trong vụ án ma túy khủng hơn 1.800 bánh heroin.
Trùm ma túy Tàng Keng Nam kháng cáo và xin tha tội chết.
Phiên tòa phúc thẩm vụ án trùm ma túy Tráng A Tàng, tức là Tàng Keng Nam.
Sinh năm 1982, quê ở Sơn La và đồng phạm về tội mua bán trái phép gần 1.800 bánh heroin.
Đã diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Cũng như phiên sơ thẩm, phiên tòa lần này tiếp tục được xét xử trong trại giam công an tỉnh Bắc Ninh.
Trước đó, Tòa án Bắc Ninh mở phiên tòa cấp sơ thẩm đã tuyên phạt trùm ma túy Tàng Keng Nam tử hình.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bạn hàng của Tráng A Tàng tại Bắc Giang là Lương Thị Thảo quê Bắc Giang.
Do lập công trong việc giúp cơ quan điều tra khám phá vụ Tàng Giang Nam nên được xem xét mức án chung thân.
Em nuôi của Tàng Keng Nam là Tráng An Nếnh quê Sơn La bị tuyên phạt mức án tử hình.
Hai bị cáo là Giàng Thị Xua, vợ của Tàng Keng Nam và Tráng A Chư, bố của Tàng Keng Nam, cùng nhận mức án chung thân.
Bảy bị cáo còn lại, hội đồng xét xử tuyên phạt mức án tử hình. Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 2 ngày.